Một vụ cháy kèm theo nhiều tiếng nổ lớn liên tiếp đã xảy ra tại một cơ sở sang chiết ga thuộc địa bàn xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vào sáng nay.
Ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn cơ sở sang chiết ga rộng hàng trăm mét vuông, khiến hai vợ chồng chủ cơ sở này bị bỏng, ngộ độc khí ga nặng, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, người dân sống quanh cơ sở sang chiết ga trên đã bất ngờ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn liên tiếp.
Sau đó vài phút, ngọn lửa bốc lên dữ dội, hàng trăm bình ga mini phát nổ văng ra xa cả trăm mét.
Nghe tiếng kêu cứu, người dân địa phương nhanh chóng vào cứu hai vợ chồng chủ cơ sở ra ngoài.
Tuy nhiên người vợ đã bị bỏng nặng, còn người chồng cũng bị ngộ độc khí ga nặng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng với 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khống chế hoàn toàn đám cháy sau khoảng 2 giờ đồng hồ.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.